Xin được quay trở lại với những diễn biến mới nhất về sức khỏe của nữ ca sĩ Phi Nhung.
Xuân Lan lên tiếng bảo vệ Phi Nhung trước những thông tin sai lệch về sức khỏe.
Đồng thời, người bạn thân của nữ ca sĩ cũng công bố sự thật bất ngờ về tình trạng hiện tại của Phi Nhung.
Cựu siêu mẫu Xuân Lan bày tỏ bức xúc trước loạt thông tin sai lệch về tình hình sức khỏe của ca sĩ Phi Nhung.
Trên trang cá nhân, Xuân Lan bày tỏ, nếu thương chị Nhung thật sự thì làm ơn đừng đăng status gây hoang mang dư luận.
Điều này sẽ gây phiền đến những người đang hết lòng cứu chữa trị.
Ngoài ra, Xuân Lan cho biết thêm, giọng ca Bông Điên Điển vẫn đang được các y bác sĩ tích cực chữa trị tại bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện thông tin về bệnh tình sức khỏe Phi Nhung đang có chiều hướng chuyển biến xấu hơn sau một thời gian điều trị COVID-19.
Khiến nhiều người hâm mộ không khỏi lo lắng.
Được biết đã gần một tháng kể từ ngày cô chuyển lên bệnh viện Chợ Rẫy tp hcm.
Để điều trị, nhưng vài ngày gần đây, tình hình không được tích cực.
Wendy Phạm, con gái của Phi Nhung, thu hút sự chú ý khi chia sẻ một đoạn clip ngắn về mẹ ruột trên trang cá nhân.
Kèm lời chia sẻ "My Beautiful Mother", tạm dịch mẹ xinh đẹp của tôi.
Mặc dù không nói nhiều, nhưng có thể thấy con gái Phi Nhung lúc này đang rất nhớ mẹ.
Nhưng chỉ biết cầu nguyện, cổ vũ tinh thần cho mẹ từ xa.
Trước đó Wendy nhiều lần không giấu được sự lo lắng, dối bời khi mẹ lâm bệnh nặng.
cô gái sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Từng đi ô tô suốt 6 tiếng để tới một nhà thờ.
Cầu nguyện cho mẹ sớm ngày vượt qua.
Bên cạnh đó, người chị thân thiết của Phi Nhung, ca sĩ Chi Phương Trinh mới đây.
Cũng có chia sẻ gây chú ý.
Trong livestream của ca sĩ Cam Thơ, vợ cũ Bằng Kiều bật khóc nói nghẹn ngào.
Sáng nay tôi nhận được một tin khá buồn từ Wendy, con gái Phi Nhung.
Con bé bảo tôi rằng tình trạng sức khỏe của Phi Nhung đang trở nặng.
Bác sĩ nói với con gái Phi Nhung rằng gia đình nên chuẩn bị tinh thần.
Nguyên một ngày tôi cứ bần thần không làm được gì hết.
Cứ mỗi lần nghĩ đến Phi Nhung, nước mắt tôi lại ướt đẫm.
Lông mi rớt ra phải gắn lại 2-3 lần liền.
Bác sĩ nói gia đình chuẩn bị tinh thần đi là mình cũng biết rồi.
Tất nhiên tôi đã chuẩn bị tâm lý từ lâu rồi.
Nhưng có chuẩn bị cỡ nào đi nữa thì cũng không thể tránh khỏi nỗi buồn.
Tôi chỉ đang mong chờ một phép lạ nào đó xảy ra thôi.
Từ hôm nọ đến nay tôi liên tục cầu nguyện và đi làm thiện nguyện cho Phi Nhung.
Đồng thời trong lúc tâm sự với Cam Thơ, Chi Di Phương Trinh không nén được đau lòng.
Khi nhắc đến các con nuôi của Phi Nhung đang cầu cứu và chờ mong tin mẹ từng ngày.
Tôi thấy cảnh các con mà không kiềm lòng được.
Tôi khóc đến mức hôm nay mắt đã sưng lên.
Lúc tôi xem thấy clip đó, tôi ước gì mình có đôi cánh để bay về Việt Nam.
Để ôm các con vào lòng và an ủi tụi nó.
Các bé đã mồ côi bố mẹ rồi.
Nếu Phi Nhung có mệnh hệ gì thì các con phải mồ côi thêm lần nữa.
Thế là mồ côi hai lần trong đời.
Nữ ca sĩ xúc động.
Nhắc đến Phi Nhung, Chi Di Phương Trinh vô cùng đau lòng. Phi Nhung.
Còn quá trẻ, cô ấy có rất nhiều điều hoài bão, mong muốn cần phải làm.
Tôi đã cầu nguyện và làm hết những gì bản thân có thể.
Tất nhiên còn nước còn tát, chúng ta không nên bi quan quá.
Nhưng là con người mà, khi nghe những hung tin như thế này.
Thì không thể che giấu được đau buồn.
Trước đó trên Facebook cá nhân, vợ cũ Bằng Kiều cũng nhiều lần nhắc đến các con nuôi của Phi Nhung.
Chưa bao giờ chị cảm thấy mình vô dụng như lúc này.
Nghe thấy tiếng cầu cứu của các con Phi Nhung mà thấy mình bất lực.
Chỉ biết khóc chứ chẳng biết làm thế nào.
Để mẹ Phi Nhung về nhà với các cháu.
Cô cũng hứa sẽ phụ ca sĩ Phi Nhung chăm lo cho các con.
Không để các con phải bơ vơ.
Các con ơi, các con đừng lo.
Các con sẽ không bị bỏ rơi lần nữa đâu.
Cô sẽ phụ mẹ để lo tương lai cho các con.
Mẹ Phi Nhung không nỡ lòng bỏ đi.
Khi nghe tiếng khóc của các con kêu nhớ mẹ như thế đâu.
Mạnh mẽ lên các con nhé.
Chi Phương Trinh ngậm ngùi.
Chi Di Phương Trinh từng chia sẻ.
Phi Nhung rất thân thiết với gia đình cô.
Wendy, con gái Phi Nhung gọi mẹ cũ.
Là bà ngoại, gọi cô là dì.
Nên mọi bữa tiệc trong nhà đều có sự tham gia của mẹ con Phi Nhung.
Kể từ ngày biết tin Phi Nhung bị bệnh.
Chi Phương Trinh luôn hỏi thăm, động viên Wendy.
Cô cũng mong bạn bè, người thân cầu nguyện cho Phi Nhung.
Sớm khỏi bệnh và được đoàn tụ cùng con gái ở Mỹ.
Phi Nhung hiện đang cưu mang 23 người con nuôi.
Mỗi em là mỗi hoàn cảnh khó khăn khác nhau.
Nhưng chủ yếu là trẻ mồ côi.
Các con của Phi Nhung cũng bật khóc khi nhắc đến mẹ.
Con chào cô Gigi Phương Trinh.
Các con là con của mẹ Phi Nhung đây.
Chúng con cảm ơn cô rất nhiều vì đã lo.
Vì mẹ Phi Nhung chuyển tiền cho các con ăn học.
Các con cố gắng học thật tốt để không phụ lòng mẹ và cô.
Cô ơi, mẹ của các con đang bị bệnh nặng lắm.
Các con nhớ mẹ nhiều lắm.
Cô ơi cứu mẹ Nhung đi.
Mẹ về với các con đi.
Các con sẽ bơ vơ lắm.
Con sợ khi không có mẹ.
Con sợ mẹ bỏ con.
Mẹ ơi, con biết phải làm sao đây?
Mau về với con đi, con nhớ mẹ nhiều lắm.
Cô Gigi Phương Trinh ơi!
Con xin cô hãy cứu mẹ.
con hứa mẹ của con
Mẹ con hứa với con luôn luôn che chở chúng con.
Lo cho tương lai cho các con sau này.
Trong khi đó.
Em trai của Phi Nhung đang ở Mỹ cũng không giấu nổi nỗi buồn.
Lo lắng khi không thể ở bên cạnh chị lúc này.
Từng dòng thư đầy xúc động.
Của em trai ca sĩ Phi Nhung.
Gửi đến người chị đang chiến đấu trên giường bệnh.
Khiến nhiều người sụt sùi nước mắt.
Đã 5 năm rồi.
Chị em mình chưa gặp lại nhau phải không chị?
Lần cuối cùng hai chị em mình gặp nhau tại Đức.
Trong tâm trí của em.
Sâu tận đáy lòng của em.
Chị là một người mẹ em luôn tôn kính.
Em trai Phi Nhung bật khóc mỗi khi nghĩ về chị.
Người này cho biết con gái Phi Nhung.
Wendy cũng rất lo lắng.
Và mỗi ngày đều cầu nguyện cho mẹ.
Em không thể nào chịu đựng được nữa chị.
Em đi làm chạy xe nước mắt em cứ chảy.
Chị luôn nói với em mạnh mẽ lên.
Sau này chị còn cần đến em.
Để cho chị chỗ dựa tinh thần.
Em mạnh mẽ lắm rồi chị.
Chị hãy mau mau tỉnh dậy nha chị.
Em nhớ chị lắm.
Chị ơi, em với Wendy chờ chị dậy.
Còn về với cháu em nữa.
Cháu em trông chờ chị mỗi ngày.
Con em còn chưa gặp mặt cô hai của nó nữa.
Mau mau tỉnh dậy đi chị.
Em nhớ chị lắm.
Em trai Phi Nhung viết.
Hiện tại Wendy Phạm, con gái ruột của Phi Nhung.
Đang sinh sống và làm việc tại Mỹ.
Trước đó, con gái Phi Nhung đã làm giấy ủy quyền.
Cho nghệ sĩ Việt Hương.
Trở thành đại diện của mẹ ở Việt Nam.
Khi cần thiết, Việt Hương sẽ là người đứng ra thông báo.
Và lo mọi việc cho Phi Nhung.
Hiện tại những người đại diện.
Của Phi Nhung tại Việt Nam như diễn viên Việt Hương.
Siêu mẫu Xuân Lan quản lý Diễm Phạm.
Chưa đưa ra thông tin chính thức.
Và cập nhật tình trạng sức khỏe của giọng ca Bông Điên Điển.
Tuy nhiên, một động thái được nhiều người chú ý.
Là rất nhiều đồng nghiệp.
Người thân của Phi Nhung đăng tải dòng chia sẻ.
Mong mọi người cầu nguyện để nữ ca sĩ.
Vượt qua ranh giới sinh tử.
Trong giai đoạn covid 19.
Ca sĩ Trizzie Phương Trinh, người chị và đồng nghiệp thân thiết.
Của Phi Nhung đang sống tại Mỹ.
Cũng vừa chia sẻ đầy lo âu.
Phi Nhung ơi, em không được bỏ cuộc nhé.
Wendy và các con của em rất cần em.
Em hiểu không?
Trên fanpage chính thức của ca sĩ Phi Nhung.
Quản trị trang cũng cập nhật dòng trạng thái.
Xin hãy cầu nguyện cho.
Phật tử Phạm Phi Nhung.
Pháp danh Tịnh Bình, tai qua nạn khỏi.
Tật bệnh tiêu trừ, oan gia giải kết.
Đáng chú ý nhất gần đây.
Trên trang cá nhân của Tommy.
Em trai của ca sĩ Phi Nhung đã có những lời chia sẻ.
Khiến nhiều người xúc động và rưng rưng nước mắt.
Kể từ ngày biết chị gái mắc covid mười chín.
Tommy ở nước ngoài luôn hướng về Phi Nhung.
mong nữ ca sĩ phi nhung
Ca sĩ áo mới Cà Mau sớm khỏe mạnh trở lại.
Cảm xúc Tommy dường như.
Đang dâng trào.
Em không thể nào chịu được nữa chị.
Em đi làm chạy xe nước mắt em cứ chảy.
Chị luôn thường nói em mạnh mẽ lên.
Sau này chị còn cần đến em.
Để cho chị chỗ dựa tinh thần.
Em mạnh mẽ lắm rồi chị.
Chị hãy mau tỉnh dậy nha chị.
Em nhớ chị lắm.
Theo em trai của Phi Nhung.
Hai chị em gặp nhau lần gần nhất đã 5 năm trước.
Trong tâm trí của Tommy luôn tôn kính Phi Nhung.
Chị bảo gì em đều làm theo.
Chỉ cần chị không thích em điều gì.
Em đều thay đổi.
Em luôn làm theo ý của chị dạy bảo em.
Em trai ca sĩ Phi Nhung trút bầu tâm sự.
Tommy cho biết thêm anh là người.
Ít khi để Phi Nhung phải lo lắng nhất trong gia đình.
Cũng là người chị gái đặt nhiều hy vọng nhất.
Tất cả cuộc sống hiện tại Tommy bây giờ.
Đã không làm cho Phi Nhung thất vọng.
Đối với em trai.
Phi Nhung còn hứa hẹn nhiều thứ.
Vì thế em còn phải gặp chị để nhõng nhẽo.
Khi mỗi bữa ăn em cần chị gắp.
Từng món ăn cho em ăn.
Mỗi khi chị em mình gặp.
Tối đi ngủ chị luôn hỏi em có lạnh không em.
Hay nóng để chị giảm nhiệt độ trong phòng.
Tuy em lớn rồi.
Có gia đình rồi, có cuộc sống riêng rồi.
Nhưng với chị, em luôn luôn là một đứa trẻ.
Chị luôn thường nói với em như vậy.
Khép lại những cảm xúc yêu thương.
Và đầy sự lo âu.
Anh Tommy từ phương xa gửi về chị gái.
Đang điều trị covid mười chín tại Việt Nam.
Chị ơi, em với Wendy Phạm, con gái Phi Nhung.
Chờ chị dậy, còn về với cháu em nữa.
Cháu em trông chờ chị mỗi ngày.
Con em cũng chưa gặp mặt cô hai của nó nữa.
Mau mau tỉnh dậy đi chị.
Em nhớ chị lắm.
Dòng tâm sự mới nhất kể trên của Tommy với chị gái Phi Nhung.
Đã chạm đến trái tim tất cả mọi người.
Tuy nhiên, đây không phải là lần đầu tiên.
Tiếng lòng của Tommy đã nói với Phi Nhung.
Ngay thời điểm ca sĩ chiều qua phà Hậu Giang.
Phải chuyển sang bệnh viện Chợ Rẫy.
Vào cuối tháng 8 năm 2021.
để điều trị covid mười chín.
Em trai Phi Nhung cũng đã có những tâm sự.
Làm cho mọi người cảm động.
Ở lần chia sẻ cảm xúc vào cuối tháng 8.
Tommy cho biết khi nghĩ về Phi Nhung.
Thì em trai luôn thấy một tâm hồn.
Chị là người đã quay về những lúc em vấp ngã.
Thất bại trong cuộc sống.
Chị là người luôn yêu thương và dạy bảo.
Mỗi khi em làm sai điều gì.
Chị là người cho em cuộc sống thật nhất.
Mà không phải tạo cho mình một vỏ bọc nào cả.
Tommy cho biết thêm.
Phi Nhung là người đã cực khổ nuôi dạy em khôn lớn.
Mà không đòi hỏi bất kỳ điều gì.
Là người đã cho em điểm tựa quan trọng nhất.
Trong cuộc đời.
Dìu dắt và chỉ bảo cho em.
Để em bước vào cuộc đời.
Và Phi Nhung cũng là người rơi nước mắt nhiều nhất vì em.
Người hy sinh lớn nhất.
Vì các em.
Nếu như má là người phụ nữ quan trọng nhất.
Trong cuộc đời của em.
Thì chị sẽ là người phụ nữ quan trọng thứ nhì.
Chị có biết không có gì quan trọng hơn chị không?
Kể cả gia đình riêng của em.
Trong cuộc đời của em không ai thay thế được chị hết.
Em xin cảm ơn tất cả mọi người.
Đã cùng cầu nguyện cho chị.
Em biết ơn và luôn trân trọng những tình cảm.
Của tất cả mọi người.
Em luôn cầu nguyện Phật trời cho chị ấy.
Em giảm tuổi thọ để cho chị em.
Được tai qua nạn khỏi.
Vì em chỉ có một người chị này thôi.
Em trai ca.
Sĩ Phi Nhung chia sẻ.
Trước thông tin này, vợ cũ Bằng Kiều là ca sĩ.
Chi Di Phương Trinh.
Cũng là người đỡ đầu và thân thiết với Phi Nhung.
Đã bật khóc chia sẻ.
Tình hình Phi Nhung đang rất nguy kịch.
Nhưng tôi cũng gửi lời cảm ơn tới mọi người.
Đã cùng cầu nguyện cho em.
Ở đây tôi ngày nào cũng ra tượng Đức Mẹ.
Để cầu nguyện cho Phi Nhung vượt qua cơn bạo bệnh nguy nan này.
Tôi vẫn tin rằng lời cầu nguyện của chúng ta.
Sẽ được bề trên chứng giám và hồi đáp.
Tôi tin ông trời có mắt và mong muốn.
Của chúng ta sẽ được đáp lại.
Phi Nhung là một cô gái rất mạnh mẽ.
Nên tôi tin em sẽ vượt qua.
Mọi người hãy cùng cầu nguyện cho Phi Nhung thật nhiều hơn nữa.
Tiếp đó, Chi Di Phương Trinh.
Cầm hộp quyên góp từ thiện trên tay và nhắn gửi.
Đây chính là món quà.
Chị gửi tới em Phi Nhung à.
Em phải ráng khỏe lại để chị em mình tiếp tục.
Làm những công việc thiện nguyện.
Mà chúng ta đã dự định từ trước.
Thay mặt cho Phi Nhung, tôi xin gửi chút tiền này.
Về cho đồng bào ở Việt Nam.
Những người đang gặp khó khăn trong mùa Covid này.
Được biết cách đây vài tháng.
Chi Phương Trinh và Phi Nhung có.
Sẽ đi biểu diễn tại Mỹ để quyên góp từ thiện cho Việt Nam.
Nhưng ngay sau đó Phi Nhung nhiễm bệnh.
Và trở nặng không về Mỹ được.
Vì vậy, Gigi Phương Trinh quyết định.
Dùng tiền túi tổ chức tiệc sinh nhật.
Và kêu gọi bạn bè dự tiệc quyên góp tiền từ thiện.
Thay vì tặng quà cho cô.
Số tiền thu lại được sau tiệc sinh nhật.
Là 25.000 đô.
Chi Di Phương Trinh quyết định gửi toàn bộ số tiền này.
Về Việt Nam làm từ thiện dưới tên Phi Nhung.
Coi như một món quà hồi hướng công đức.
Giúp Phi Nhung sớm khỏi bệnh.
Phi Nhung có bàn nhau làm từ thiện.
Để ủng hộ người dân Việt Nam chống dịch.
Nhưng Phi Nhung bất ngờ ngã bệnh.
Chính vì thế tôi quyết định tổ chức buổi tiệc sinh nhật vừa qua.
Để quyên góp tiền từ bạn bè.
Anh chị em nghệ sĩ.
Gửi về Việt Nam dưới tên Phi Nhung.
Coi như tích công đức mong em sớm khỏi bệnh.
Ban đầu tôi chỉ ước chừng 15.000 đô thôi.
Nhưng về đếm thì số tiền lên tới 21.
Tới ngày hôm sau tôi tiếp tục nhận được tiền.
Từ một số người bạn mình.
Không đi dự tiệc sinh nhật.
Tính đến thời điểm hiện tại.
Số tiền tôi nhận được đã lên đến 25.000 đô.
Tôi coi đây là món quà lớn.
Tặng cho Phi Nhung trong thời điểm này.
Tôi xin nói rõ rằng.
Mình không tổ chức chương trình quyên góp nào cả.
Mà chỉ kêu gọi bạn bè tới dự sinh nhật.
Tặng quà sinh nhật cho tôi thôi.
Tức là thay vì tặng quà sinh nhật như mọi năm.
Bạn bè tôi sẽ gửi tiền vào hòm tiền cho tôi.
Để tôi làm từ thiện.
Ngoài ra tôi không nhận tiền quyên góp của ai hết.
Nhiều người cũng bảo vì tôi nói vậy.
Nên họ không dám gửi.
Tôi cũng xin lỗi mọi người.
Khi không nhận tiền của mọi người.
Vì tôi không tổ chức quyên góp.
Như mọi năm, mỗi lần tôi tổ chức quyên góp.
Là khán giả khắp nơi gửi về rất nhiều.
Nhưng năm nay tôi nói rõ là không quyên góp.
Tuy nhiên, một số người.
Vẫn biết số tài khoản của tôi.
Do từng quyên góp từ những năm trước.
Nên họ vẫn gửi vào.
Tôi coi đó là những món quà dành tặng Phi Nhung để làm từ thiện.
Bởi vậy nên tôi xin làm từ thiện.
Dưới tên Phi Nhung.
Để góp phần có thêm công đức.
Giúp Phi Nhung sớm vượt qua cơn nguy kịch.
Vừa qua, ca sĩ.
Chi Di Phương Trinh.
Đã quyên góp được 25.000 đô.
Trong tiệc sinh nhật của mình để gửi về Việt Nam.
Cứu trợ đồng bào dưới tên Phi Nhung.
Có cả sự hỗ trợ gửi tới các con nuôi Phi Nhung.
Đang được bảo trợ bởi một sư cô.
Thân thiết với nữ ca sĩ.
Mới đây, vị sư cô này đã gửi lời cảm ơn.
Tới Chi Di Phương Trinh.
Cô nói Nam Mô A Di Đà Phật.
Sư cô chào cô Chi Di Phương Trinh.
Con đã nhận được tiền của cô.
Trao tặng cho Sở Bảo trợ xã hội dưới tên Phi Nhung.
Sư cô rất cảm động.
Trước tấm lòng.
Tình thương của cô Chi Phương Trinh và chị Phi Nhung.
Đã vì các bé mồ côi.
Giúp các bé vơi đi nỗi bất hạnh.
Sư cô trân trọng tấm lòng của hai người.
Trong những ngày này.
Chị Phi Nhung đang lâm bạo bệnh rất nặng.
Sư cô không biết phải làm sao.
Sư cô chỉ biết cầu nguyện mỗi ngày.
Sư cô cầu xin tất cả quý vị trong và ngoài nước.
Cùng nhau cầu nguyện tiếp sức cho chị Phi Nhung.
Được tai qua nạn khỏi.
Sư cô đang nói.
Thì các con nuôi Phi Nhung lao tới hỏi Chi Di Phương Trinh.
Cô Chi ơi, khi nào mẹ Phi Nhung?
Mới về với tụi con.
Câu hỏi tội nghiệp này khiến sư cô không cầm được nước mắt.
Phải bật khóc.
Tiếp đó, một con nuôi của Phi Nhung.
Cũng gửi lời cảm ơn tới Gigi Phương Trinh.
Chúng con chào cô Gigi Phương Trinh.
Chúng con là con của mẹ Phi Nhung.
Chúng con cảm ơn cô rất nhiều.
Vì đã vì mẹ Phi Nhung mà tặng tiền cho chúng con.
Lo cho chúng con ăn học.
Chúng con sẽ cố gắng học thật tốt.
Để không phụ lòng mẹ và cô.
Một con trai nuôi khác thì bật khóc nức nở.
Cô Gigi Phương Trinh ơi!
Mẹ Phi Nhung của chúng con.
Đang bị bệnh nặng lắm.
Ngày đêm chúng con chỉ biết tụng kinh cầu nguyện.
Cho mẹ tai qua nạn khỏi.
Bệnh tật tiêu trừ để về với chúng con.
Chúng con nhớ mẹ nhiều lắm.
Cô ơi, cô cứu mẹ Phi Nhung của chúng con đi.
Chúng con sẽ bơ vơ lắm.
Chúng con sợ không biết sống thế nào.
Nếu không có mẹ, sợ mẹ bỏ chúng con.
Mẹ ơi, con biết phải làm sao đây?
Mẹ mau về với con đi.
Con nhớ mẹ nhiều lắm.
Mẹ mau về với chúng con đi.
Cô Gigi Phương Trinh ơi!
Cô hãy cứu mẹ Phi Nhung đi.
Mẹ con hứa luôn luôn che chở cho chúng con.
Lo cho tương lai của các con sau này.
Con chỉ mong mẹ về với chúng con thôi.
Mẹ ơi, mẹ về với chúng con đi.
Những lời cầu xin này.
Của con trai Phi Nhung.
Khiến khán giả không khỏi đau lòng, xót xa.
Ai cũng mong Phi Nhung sớm khỏi bệnh.
Vì còn rất nhiều con nuôi của cô đang chờ đợi.